Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương dự báo giá lợn hơi sẽ tiếp tục tăng lên mức cao.
Nhất là trong những tháng cuối năm.
Hiện nay, giá lợn hơi được bán ở mức 60 70 nghìn đồng một kg, cao nhất trong 3 năm trở lại đây.
Nguyên nhân được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn lý giải là sự thiếu hụt nguồn cung.
Do dịch tả lợn châu Phi và tốc độ tái đàn chậm.
Theo đại diện Cục Chăn nuôi, do tác động của bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Tổng đàn lợn trên cả nước đã giảm 5,6 triệu con.
Đến nay tổng đàn lợn theo giả soát mới nhất còn trên 23 triệu con.
Trong đó có khoảng từ 2,8 đến 2,9 triệu con lợn nái.
Sự sụt giảm tổng đàn lợn khiến giá trị sản xuất chăn nuôi lợn 9 tháng đầu năm 2019 giảm trên 9% so với cùng kỳ.